Dịch vụ robot giao hàng đã nở rộ tại hàng chục thành phố trên thế giới nhằm phục vụ người tiêu dùng ở nhà do đại dịch COVID-19.
Giúp giảm thiểu rủi ro lây nhiễm dịch bệnh cho cả người mua hàng và nhân viên giao hàng.
Robot tự hành của công ty Starship Technology của Mỹ với thiết kế 6 bánh xe, vận tốc di chuyển 6 km một giờ.
Có thể vận chuyển cùng lúc tối đa ba túi hàng và tự điều chỉnh hướng di chuyển trên đường phố.
Hình thức robot giao hàng từ Starship và một số công ty khác như Nuro, Postmates chỉ đáp ứng một phần rất nhỏ hoạt động giao nhận hàng.
Nhưng thể hiện rõ nhu cầu mua sắm thông minh của người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Nhu cầu vận chuyển giao hàng bằng hình thức độc đáo này đã gia tăng đột biến khi người tiêu dùng hạn chế ra ngoài.
Trong khi các nhân viên bán lẻ cố gắng bảo đảm an toàn.